Do ảnh hưởng của thời tiết cực đoan nên trong năm qua ngành nông nghiệp đã không đạt được kế hoạch đề ra.
Mặc dù tăng trưởng ngành đã phục hồi nhưng vẫn ở mức thấp.
Việc thực hiện chủ trương cơ cấu lại ngành chưa được đồng bộ, đồng đều ở các địa phương.
Vẫn còn nhiều địa phương triển khai chậm chưa quyết liệt là một trong những hạn chế, yếu kém của ngành nông nghiệp.
Đây là báo cáo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về thực hiện kế hoạch phát triển nông nghiệp nông thôn hai nghìn mười.
Và triển khai kế hoạch năm 2017 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Có thể nói trong 10 năm qua, chưa bao giờ thiên tai lại dồn dập đến đất nước ta một cách khủng khiếp như năm vừa qua.
Gây thiệt hại nghiêm trọng đến ngành nông nghiệp nông thôn.
Bên cạnh những khó khăn về thiên tai thì ngành nông nghiệp vẫn chưa chủ động đổi mới và phát triển các hình thức tổ chức sản xuất.
Kinh tế hộ nhỏ lẻ vẫn chiếm tỷ lệ cao.
Nông lâm trường quốc doanh mặc dù đã được chuyển đổi nhưng vẫn chưa thể hiện được hiệu quả rõ rệt.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng chỉ rõ ngành nông nghiệp vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế. Tồn tại của nông nghiệp nông thôn Việt Nam là cái gì hiện nay? Tồn tại của nông nghiệp nông thôn Việt Nam là cái gì hiện nay? Một là hạn điền. Tích tụ ruộng đất chưa có, chưa có pháp cho phép. Cho nên cái sản xuất li ti trong nông nghiệp vẫn còn là chiếm phổ biến. Cái thứ hai, doanh nghiệp trong nông nghiệp và đi liền đó là hợp tác xã chất lượng cao, dịch vụ tốt trong nông nghiệp còn nhiều bất cập, hạn chế yếu kém. Và tồn tại thứ ba, khoa học công nghệ ở nông nghiệp còn nhiều vấn đề trên diện rộng.
Thủ tướng chỉ rõ năng suất nông nghiệp nông thôn còn quá thấp, tình trạng an toàn thực phẩm trong nông nghiệp còn nhiều bất cập.
Do trách nhiệm, do hiểu biết, do đạo đức kinh doanh.
Một nền nông nghiệp mà đầu vào của nó còn nhiều bất cập về phân bón, thuốc trừ sâu, giống thì đều chưa quản lý tốt.
Bên cạnh đó, thương mại điện tử trong nông nghiệp phát triển còn.
Nhiều hạn chế, tạo khoảng cách lớn giữa sản xuất và tiêu thụ.
Chủ trương tái canh của một số cây còn chậm, đất đai còn lãng phí, nạn phá rừng cũng đang là vấn đề lớn, đe dọa sự phát triển của đất nước.
Một số địa phương chưa quan tâm đến xây dựng nông thôn mới, hệ thống thanh tra ngành nông nghiệp chưa làm tốt vai trò của mình.
Chúng ta sở nào, nông nghiệp nào cũng có thanh tra, tổng cục nào cũng có thanh tra, cục nào cũng có thanh tra, nhưng mà hệ thống đó hàng ngàn người chưa phát huy tác dụng tốt.
Mà thanh tra này để nó phân bón thuốc trừ sâu, mới nói giống má, nói chuyện này chuyện kia nông nghiệp chứ.
Độc lập này, cái sự đội ngũ này còn rất nhiều vấn đề.
Thủ tướng yêu cầu trong năm 2017 tiếp tục đóng cửa rừng tự nhiên để bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, cần chú trọng phát triển nông nghiệp công nghệ cao, bãi bỏ quyết định 575 là chỉ có 10 tỉnh được làm nông nghiệp công nghệ cao. Một năm ở Tây Nguyên mất 26.000 đến 30.000 hecta rừng, 10 năm mất hơn 300.000 hecta rừng. Sa mạc hóa Tây Nguyên là xuất hiện do rừng. Nhân đây tôi muốn nói tiếp tục mở một đợt tấn công liên tục vào việc những kẻ phá hoại rừng, xử lý nghiêm vi phạm. Hai tôi nói chủ trương.
Công nghệ cao. Thủ tướng nêu rõ, nền nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp công nghệ cao là thế mạnh của đất nước ta trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư để hướng vào hội nhập quốc tế sâu rộng, hướng vào xuất khẩu. Và bộ tài chính hai mươi thiệt hại cả.
Thủ tướng chỉ đạo hoàn thiện cơ chế chính sách, tạo động lực phát triển, trong đó có vấn đề đất đai, sử dụng đất lúa.
Trong thể chế, những chính sách nào mà ràng buộc nông nghiệp nông thôn không phát triển được hoặc làm chậm sự phát triển.
Doanh nghiệp trong nông nghiệp. Thủ tướng kiến nghị bãi bỏ những quy định thuộc thẩm quyền Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ thì sẽ bãi bỏ ngay. Vấn đề nào thuộc thẩm quyền Bộ Chính trị, Trung ương, Quốc hội thì báo cáo sớm để bãi bỏ những ràng buộc không cần thiết.